Đồng vẫn đang phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp và các cơ quan chức năng khám nghiệm hiện trường vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng này. Công an tỉnh Lâm Đồng đã bắt khẩn cấp nay y tá quê ở tỉnh Phú Yên để điều tra về hành vi giết người. Bước đầu đối tượng khai nhận nguyên nhân là do mâu thuẫn xuất phát từ việc chăn nuôi và bán phân bò, chứ không phải mâu thuẫn đất đai như thông tin ban đầu.
Cụ thể, sau khi bán phân bò, vợ của nay y tá là chị Ma Huyền không đưa tiền để nay y tá tiêu xài nên giữa hai người đã phát sinh mâu thuẫn.
Trong lúc cãi vã, y tá liên tục dùng vũ lực đánh vợ. Bố mẹ và chị vợ của nay y tá chạy tới can ngăn cũng bị đối tượng dùng thanh sắt đuổi đánh.
Hậu quả là vợ và chị vợ của nay y tá đã bị tử vong, còn bố mẹ vợ y tá bị thương rất nặng, được người dân chuyển lên bệnh viện đa khoa tỉnh Lâm Đồng cấp cứu.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, Công an huyện Đơn Dương đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lâm Đồng bắt khẩn cấp nay y tá để phục vụ công tác điều tra.
Diễn biến mới nhất liên quan đến ổ nhóm tội phạm núp bóng công ty tư vấn luật, khủng bố đòi nợ.
Và sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Tiền Giang tiếp tục khám xét trụ sở công ty luật trách nhiệm hữu hạn Pháp Việt, thu giữ nhiều máy móc, tài sản liên quan đến hành vi phạm tội của các đối tượng.
Đồng thời mở rộng điều tra, xác minh các bị hại để củng cố hồ sơ, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Theo cơ quan điều tra Công an tỉnh Tiền Giang, trung bình mỗi tháng công ty Pháp Việt nhận từ các tổ chức tài chính ngân hàng từ 140.000 đến 240.000 hợp đồng vay tiền của các khách hàng chưa trả được.
Để phân chia cho các nhân viên công ty đòi nợ bằng hình thức gọi điện đe dọa khủng bố.
Điều tra ban đầu cho thấy số tiền các đối tượng đã thu được là gần 1.000 tỷ đồng.
Tính đến ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang xác định có khoảng 3 triệu người ở khắp các tỉnh thành trên cả nước là nạn nhân của các đối tượng trong tổ chức tội phạm núp bóng công ty luật để khủng bố đòi nợ.
Cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục kêu gọi các đối tượng có liên quan đến công ty luật pháp Việt sớm trình diện, hợp tác khai nhận hành vi phạm tội để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Đồng thời kêu gọi các bị hại, nạn nhân của tổ chức tội phạm nói trên cung cấp thêm thông tin qua phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang.
Số điện thoại 069 3599 511 hoặc liên hệ cơ quan công an nơi gần nhất để được hỗ trợ giúp đỡ.
Để có tiền trả nợ, các đối tượng tham gia hội những người vỡ nợ muốn làm liều.
Và dùng hung khí tấn công các đại lý thu mua nông sản để cướp tài sản.
Công an huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bị can bắt tạm giam 3 tháng đối với ba đối tượng là Dương Hoàng Kiên, Trần Văn Tường và Phạm Văn Tuân để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Vào ngày mười tháng 2, các đối tượng từ nhiều tỉnh tụ tập về huyện Krông Năng nhưng đã bị công an huyện Krông Năng kịp thời phát hiện.
Quyết tâm ngăn chặn không để các đối tượng có cơ hội ra tay gây án.
Sau gần 12 giờ đồng hồ triển khai, đến khoảng 14 giờ ngày 11 tháng 2, lực lượng công an bắt giữ thành công 3 đối tượng khi đang chuẩn bị hung khí để tấn công một đại lý thu mua nông sản ở huyện Krông Năng.
Hung khí thu giữ bao gồm hai kích điện, một xà beng, một cưa cầm tay, ba con dao, một cây dựa và nhiều hung khí khác.
Công an huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh vừa tổ chức đột kích lô cốt đánh bạc, phá chuyên án, bắt giữ thành công 12 đối tượng đánh bạc chuyên nghiệp, thu giữ hơn 300 triệu đồng tiền mặt và nhiều tăng vật khác.
công an huyện thạch hà tỉnh hà tĩnh vừa tổ chức đột kích lô cốt đánh bạc phá chuyên án bắt giữ thành công mười hai đối tượng đánh bạc chuyên nghiệp thu giữ hơn ba trăm linh triệu đồng tiền mặt và nhiều tăng vật khác

công an huyện thạch hà tỉnh hà tĩnh vừa tổ chức đột kích lô cốt đánh bạc phá chuyên án bắt giữ thành công mười hai đối tượng đánh bạc thu giữ thành công mười hai đối tượng đánh bạc thu giữ thành công mười hai đối tượng đánh bạc thu giữ thành công mười hai đối tượng đánh bạc
Một vụ việc chống đối khác, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Biên Hòa điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc Đại úy Lê Ngọc Bảo Châu, cán bộ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã bị đâm trọng thương trong lúc thực hiện nhiệm vụ.
Vào khoảng 9 rưỡi tối qua, trong lúc làm nhiệm vụ phối hợp kiểm tra nồng độ cồn, phát hiện xe máy do một nam thanh niên điều khiển chạy nhanh với nhiều biểu hiện nghi vấn, tổ công tác ra tín hiệu dừng xe.
Tuy nhiên đối tượng không chấp hành, điều khiển phương tiện đâm xe vào đại úy Lê Ngọc Bảo Châu, cán bộ Cục Cảnh sát Giao thông, sau đó bỏ chạy về hướng đường Hà Huy Giáp.
Do bị thương nặng, Đại úy Lê Ngọc Bảo Châu nhanh chóng được đồng đội đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Chấn thương Chỉnh hình Thành phố Hồ Chí Minh.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, công an thành phố Biên Hòa đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, trích xuất camera để truy tìm dấu vết đối tượng và khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc.
Thời gian vừa qua, trên địa bàn thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang nổi lên tình trạng thanh thiếu niên sử dụng hung khí nguy hiểm để giải quyết mâu thuẫn, gây hoang mang dư luận và mất an ninh trật tự.
Trước tình hình trên, Công an thành phố Long Xuyên đã có nhiều giải pháp để phòng ngừa, hạn chế đến mức thấp nhất các điều kiện phát sinh tội phạm, tránh hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Vũ, sinh.
Năm 2004 về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Trước đó do mâu thuẫn cùng với nhóm của Lê Minh Mẫn, sinh năm 2005, nhóm của Vũ gồm 5 thiếu niên đã cầm dao tự chế xông vào một quán ăn nơi nhóm của Mẫn đang ở đó để đánh nhau, đập phá đồ đạc khiến người dân hoảng loạn.
Các đối tượng đa số là dưới 18 tuổi, khi mâu thuẫn thì chúng hẹn hò nhau trên Zalo, Facebook để sử dụng hung khí đánh nhau.
Đa số cái mâu thuẫn thì xuất phát là từ cái mâu thuẫn thực tế trong cái sinh hoạt.
Thể là trong cái quan hệ yêu đương nam nữ. Trong năm 2022 và những tháng đầu năm 2023, lực lượng công an thành phố đã phát hiện, xử lý 25 vụ án về cố ý gây thương tích, gây rối trật tự công cộng, hủy hoại tài sản liên quan 54 đối tượng là thanh thiếu niên sử dụng hung khí nguy hiểm gây ra. Mặc dù còn rất trẻ, nhưng hành vi của các đối tượng rất hung hãn, bất chấp hậu quả.
Đa số các cái hung khí này thì được các đối tượng.
Mua qua các trang mạng xã hội, các đối tượng là tự chế sử dụng hung khí thì không có tập trung ở một chỗ.
Các đối tượng hẹn hò nhau và cất giấu hung khí ở những cái nơi ít người qua lại, những cái nơi là cỏ, sậy mọc cao là nhằm là tránh né cơ quan tuần tra, kiểm tra.
Trước tình hình trên, Công an thành phố Long Xuyên đã tăng cường hoạt động tuần tra trên các tuyến, địa bàn phức tạp về an ninh trật tự, đồng thời rà soát, phối hợp với công an các địa bàn giáp danh.
Quản lý 209 đối tượng là thanh thiếu niên có biểu hiện nguy cơ phạm tội, vi phạm pháp luật để đề ra biện pháp quản lý phù hợp.
Bên cạnh đó, Công an thành phố Long Xuyên cũng trao đổi thông tin với các đơn vị nghiệp vụ tiến hành kiểm tra các bưu kiện, bưu phẩm đi từ các tỉnh thành khác về thành phố Long Xuyên.
Có chứa các loại vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ trái phép nhằm kiểm soát vũ khí, hung khí nguy hiểm xâm nhập vào địa bàn.
Chúng tôi sẽ phối hợp với các cơ quan, ví dụ như là.
Tòa án kiểm sát sắp tới sẽ đưa ra xét xử một số cái vụ để tăng cường công tác tuyên truyền, đặc biệt là những vụ việc mà thanh thiếu niên gây rối trật tự công cộng.
Hủy hoại tài sản, cố ý làm hư hỏng tài sản và thậm chí là có hành vi giết người, đảm bảo cái tính răn đe và giáo dục thêm cho các em nắm.
Cũng như phòng ngừa xã hội, tránh cái trường hợp là các em là bị do thiếu nhận thức về pháp luật và bị bạn bè rủ rê lôi kéo và tham gia những cái hành vi nguy hiểm như vừa qua.
Bên cạnh những biện pháp phòng ngừa tình trạng thanh thiếu niên sử dụng hung khí nguy hiểm của lực lượng công an.
Thì biện pháp hữu hiệu hơn cả là sự quan tâm của gia đình, các bậc cha mẹ trong quản lý con em mình khi phát hiện có biểu hiện cất giấu hung khí.
Cần nhanh chóng trình báo cho cơ quan công an để kịp thời xử lý, tránh vụ việc đáng tiếc xảy ra. Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn.